Vừa, nhỏ và siêu nhỏ. Sự bao trùm về tài chính sẽ được thể hiện rõ ràng nhất ở số lượng những dự án được hỗ trợ tài chính.
Quan trọng hơn, bao trùm về xã hội đã được cụ thể hóa bằng việc thúc đẩy sự bình đẳng và đảm bảo quyền lợi cho các nhóm đối tượng yếu thế hơn như người già, phụ nữ, người khuyết tật và các cộng đồng ở nông thôn.
Tăng trưởng bao trùm nghĩa là mọi người đều được hưởng lợi, là điều tốt.
Song việc làm thế nào để có tăng trưởng bao trùm lại là một vấn đề rất phức tạp.
Như vậy có thể nói có rất nhiều đầu việc có thể được nêu ra tại kỳ họp lãnh đạo APEC sắp tới.
Đã đến lúc APEC cần phải tái tập trung các nỗ lực của mình để dẫn dắt và tiếp tục thúc đẩy tự do hóa thương mại.
Là một khu vực tăng trưởng nhanh nhất thế giới, châu Á-Thái Bình Dương cần tiếp tục các nỗ lực tăng cường dòng chảy thương mại và dịch vụ giữa các nước thành viên.
Những sáng kiến của Việt Nam đã nhận được sự ủng hộ mạnh mẽ từ các nước thành viên.
Bạn biết đấy, làm chủ nhà APEC là một vinh dự lớn.
Nhưng đồng thời cũng là một trọng trách thực sự.
Tôi rất hy vọng APEC sẽ có được những chính sách hợp tác trên tất cả những lĩnh vực có thể hợp tác và đưa ra những cam kết có thể hiện thực hóa.
Cải cách cơ cấu và đổi mới sáng tạo cũng đóng vai trò rất quan trọng nhằm tạo động lực mới cho tăng trưởng.
Thông qua việc cải thiện năng suất lao động, phát triển nguồn nhân lực và bảo đảm phân bổ nguồn lực hiệu quả. Đây là mô hình tăng trưởng lấy người dân và doanh nghiệp làm trung tâm.
Bản thân Việt Nam cũng có kỳ vọng lớn vào kỳ hội nghị cấp cao APEC hai nghìn.
Đó là sự phát triển bền vững và hội nhập sâu rộng, sự đóng góp đáng kể cho tiềm năng của APEC.
Việc quảng bá hình ảnh Việt Nam với tư cách một đất nước có nhiều tiềm năng lớn là bước tiến lớn để biến APEC trở thành một diễn đàn kinh tế dẫn đầu, cũng như hướng đến một thế giới nhân văn hơn.
Như vậy chỉ còn ít giờ nữa, tuần lễ cấp cao của Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương Việt Nam tại thành phố Đà Nẵng dự.
Sẽ đón tiếp khoảng 10.000 đại biểu, gồm lãnh đạo 21 nền kinh tế APEC, đại diện các doanh nghiệp hàng đầu khu vực và các cơ quan truyền thông khu vực và quốc tế.
Đến lúc này công tác chuẩn bị đã hoàn tất, cả thành phố rực rỡ cờ hoa và người dân cũng náo nức chào đón một trong những sự kiện quốc tế lớn nhất từ trước tới nay.
Với tuần lễ cấp cao APEC 2017, thành phố Đà Nẵng sẽ đón nhiều nguyên thủ.
toàn truyền thông và các cơ quan truyền thông và các cơ quan truyền thông